Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ chứa đã đầy nước, hồ chứa có nguy cơ mất an toàn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Triển khai công tác bảo đảm an toàn đê điều, đặc biệt là các trọng điểm sung yếu.
Chủ động tiêu thoát nước đệm, phòng chống úng ngập, triển khai các phương án bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng yêu cầu các địa phương sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn và khắc phục nhanh hậu quả do bão, lũ.
Huy động mọi phương tiện nguồn lực để phục vụ công tác tìm kiếm cứu hộ các nạn nhân bị mất liên lạc.
Liên tiếp 4 cơn bão lớn nhỏ chỉ trong vòng một tháng, bão chồng bão, lũ chồng lũ, nỗi đau chồng chất nỗi đau.
Theo thống kê mới nhất, tính đến chiều ngày hôm qua, cơn bão số 9 và mưa lũ đã làm 79 người thiệt mạng và mất tích.
Bão, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất đã để lại hậu quả vô cùng kinh hoàng.
Cho đến thời điểm này thì công tác cứu hộ cứu nạn vụ sạt lở.
Tại Trà Leng vẫn vô cùng khó khăn, chưa tìm thêm được nạn nhân nào.
Còn phương án dùng máy bay để tiếp tế cho khoảng 3.000 người dân bị cô lập tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Cũng đang gặp không ít khó khăn trở ngại do điều kiện thời tiết.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi thì trên 85.000 nhà dân bị sập đổ, hư hỏng, tốc mái.
Cũng đồng nghĩa với hơn 85.000 hộ gia đình rơi vào cảnh cùng cực do cuồng phong của bão số 9.
Nỗi đau đến từ thiên tai đã đẩy nhiều phận đời rơi vào cảnh vô gia cư.
Nước mắt cứ thế tuôn dài trước nỗi đau chồng chất nơi tâm bão.
Ngôi nhà của bà Hồ Thị Kim Liên giờ chỉ còn sự hoang tàn đổ nát.
Cuồng phong của bão số 9 đã đẩy một người sống neo đơn như bà rơi vào thảm cảnh vô gia cư.
Còn bà Nguyễn Thị Mốc, đời đã khổ nhọc, giờ căn nhà là tài sản lớn nhất của mẹ con bà.
Cũng bị cuồng phong của bão số 9 quật ngã.
Nỗi đau chồng chất nỗi đau.

Ở cái tuổi gần đất xa trời, vợ chồng bà Võ Thị Dần vẫn chưa thể.
An cư. Ngôi nhà của bà được xây dựng hỗ trợ giờ đã không thể ở vì bão đã hất tung mọi thứ.
ngôi nhà của bà hồ thị kim liên giờ chỉ còn sự hoang tàn đổ nát

Ngôi nhà mới để gây dựng lại cuộc sống mới.
Chỉ cần có vậy thôi đã là niềm hạnh phúc sau nỗi ám ảnh của cuồng phong bão táp.
Bão chồng bão, lũ chồng lũ, người dân miền Trung đang phải oằn mình chống đỡ hết cơn bão này đến cơn bão khác.
Đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên hàng đầu, cán bộ chiến sĩ công an đã và đang tiên phong.
Sát cánh cùng với nhân dân ứng phó với thiên tai cũng như khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Xứng đáng là những chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trên địa bàn huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là nhà của bà Nguyễn Thị Hà, chú tổ dân phố 6 thị trấn Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Mưa lớn những ngày qua đã làm nhà bà bị sập đổ hoàn toàn.
Ngôi nhà là nơi che nắng, mưa, cũng là tài sản lớn nhất của người phụ nữ nghèo này.
Giờ chỉ còn đống hoang tàn đổ nát.
Lực lượng công an huyện Đức Thọ đã nhanh chóng triển khai có mặt tại hiện trường.
Xếp dỡ gạch đá, sắt vương vãi, thu dọn lại cho bà.
Tôi rất là chân thành cảm ơn các đồng chí công an và các đoàn thể.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9 cùng với mưa lớn liên tục nhiều giờ trong những ngày qua.
Huyện Đức Thọ đã có nhiều thôn xóm ở tất cả các xã thị trấn bị ngập và chia cắt.
Đến nay toàn huyện có trên 300 hộ nước đã tràn vào nhà.
Trong đó ngập sâu là các xã An Dũng, Tân Dân, Quang Vĩnh, Liên Minh.
Đức Đồng, Lâm Trung Thủy.
Mưa lớn còn làm một trường mầm non bị tốc mái.
Hầu hết các tuyến đường giao thông nông thôn ở cả 16 xã, thị trấn cũng bị chia cắt.
Có những nơi ngập sâu trên 1,5 mét.
Người dân phải di chuyển bằng thuyền.
Trước tình hình đó, công an huyện đã trực tiếp xuống địa bàn chỉ đạo triển khai lực lượng.
Phương tiện tăng cường về các vùng trọng yếu.
Kịp thời di rời các hộ dân ở khu vực bị ngập và có nguy cơ sạt lở cao về nơi an toàn.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện được bố trí ứng trực.
Phối hợp với chính quyền địa phương và công an các xã thị trấn.
Hỗ trợ người dân di rời tài sản, tìm kiếm cứu nạn.
Lập các chốt kiểm soát tại các khu vực tuyến đường bị ngập nặng.
Nơi có nguy cơ sạt lở, không để người dân tự ý qua lại.
Bố trí xuồng máy sẵn sàng cứu giúp người dân trong tình huống khẩn cấp.
Chính quyền cũng như các đoàn thể ở địa phương là tổ chức đưa bà con ra khỏi cái vùng lũ lụt.
Đến cái nơi đảm bảo an toàn.
Đêm hôm mưa gió thì anh em đều đã khắc phục vượt qua và đến nay thì một cái điều đáng phấn khởi.
Là tất cả các cái hộ dân trong cái vùng nguy hiểm thì đã được đưa đến cái nơi an toàn.
Và không có một cái sự cố nào đáng tiếc xảy ra mất an toàn đối với tính mạng cũng như là tài sản của nhân dân.
Đối với những vùng bị chia cắt cô lập, Công an huyện Đức Thọ đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành tiếp tế lương thực, thực phẩm, nước sạch, vật tư y tế.
Hỗ trợ di chuyển người và tài sản trong các trường hợp.
Khẩn cấp, kịp thời sử dụng xuồng máy và xe ô tô chuyên dụng đưa những người cần được chữa bệnh đến trạm y tế an toàn. Thì có thể nói trong thời gian vừa qua thì.